Nhân dịp kỷ niệm 71 năm ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh ra lời kêu gọi thi đua ái quốc.
Ngày 11 tháng 6 năm 1948, ngày 11 tháng 6 năm 2019, 50 năm thực hiện di chúc của người.
Ngày 11 tháng 6, Công an tỉnh Hà Nam đã tổ chức hội nghị sơ kết 3 năm công tác xây dựng.
Các điển hình tiên tiến và biểu dương các tập thể cá nhân tiêu biểu giai đoạn.
Qua 3 năm triển khai, đã có gần 600 lượt tập thể cá nhân điển hình tiên tiến.
Của Công an tỉnh Hà Nam được các cấp khen thưởng, 268 lượt cá nhân đạt danh hiệu chiến sĩ thi đua cơ sở.
Lượt tập thể cá nhân được Chủ tịch nước, Thủ tướng Chính phủ và Bộ Công an.
Ủy ban nhân dân tỉnh tặng thưởng các danh hiệu cao quý.
Công an tỉnh Hà Nam được Chủ tịch nước tặng huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng nhì, huân chương chiến công hạng ba.
Liên tục được Bộ Công an và Ủy ban Nhân dân tỉnh tặng cờ đơn vị dẫn đầu trong phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc.